Sẽ có thêm 34 quốc gia và 5 cửa khẩu nằm trong danh sách thí điểm visa điện tử được nhập cảnh vào nước ta.
Đó là nội dung của Nghị định số 17 năm 2019 vừa được Chính phủ ban hành.
Về việc thí điểm cấp visa điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Theo nghị định mới, Việt Nam có 8 cửa khẩu đường không, 16 cửa khẩu đường bộ và 9 cửa khẩu đường biển.
Cho phép người nước ngoài là công dân của 80 nước nhập cảnh bằng thị thực điện tử.
Đối với ngành du lịch, thị thực điện tử được xem như cú hích, tạo bước ngoặt quan trọng thu hút khách quốc tế đến Việt Nam.
Đồng thời quảng bá Việt Nam là điểm đến thân thiện, hấp dẫn và an toàn.
Cấp thị thực điện tử là xu hướng phổ biến trên thế giới trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0 đang phát triển mạnh mẽ.
Việc sửa đổi bổ sung danh sách các nước có công dân được thí điểm cấp e visa được xem là chính sách rất tích cực.
Tạo thuận lợi thu hút khách quốc tế đến Việt Nam, phấn đấu đạt mục tiêu thu hút 18 triệu lượt khách quốc tế trong năm 2020.